Thưa quý vị, gần một năm sau vụ tai nạn máy bay của hãng hàng không Yeti Airlines khiến 72 người thiệt mạng ở Nepal.
Hội đồng điều tra do chính phủ nước này thành lập đã công bố kết quả điều tra cho hay nguyên nhân tai nạn là do phi công ngắt nhầm động cơ.
Dẫn đến việc máy bay mất tốc độ và bị rơi sau đó.
Chiếc máy bay ATR 72 của hãng hàng không tư nhân Yeti Airlines đã gặp nạn trước thời điểm hạ cánh tại thành phố du lịch Pokhara hôm 15 tháng 1 năm 2000.
Đây là vụ tai nạn máy bay thảm khốc nhất Nepal kể từ năm 1992.
Theo ban điều tra, phi công đã thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật dẫn đến nhiên liệu vào động cơ không đủ để tạo lực nâng cho máy bay.
Do quán tính, máy bay đã bay tiếp theo trong 49 giây trước khi va chạm mặt đất.
Từ năm 2000 đến nay, đã có khoảng 350 người thiệt mạng trong các vụ tai nạn máy bay hoặc trực thăng ở Nepal.
Liên minh châu EU đã cấm các hãng hàng không Nepal hoạt động trong không phận của mình kể từ năm 2013 do lo ngại về vấn đề an toàn.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đang đối diện với thách thức tiếp theo trong cuộc đua vào Nhà Trắng vào năm sau.
Theo đó, Tổng thư ký bang Maine bà Sandra Bellows vừa ra quyết định loại tên ông khỏi lá phiếu cuộc bầu cử sơ bộ của bang này.
Quyết định này khiến Maine trở thành bang thứ hai ở Mỹ loại ông Trump ra khỏi cuộc bầu cử tổng thống năm 2024.
Vì vai trò của ông trong vụ người biểu tình xông vào trụ sở Quốc hội Mỹ ngày 6 tháng 1 năm 2021.
Hồi đầu tháng này, Tòa án tối cao Colorado.
Cũng đã đưa ra phán quyết tương tự, viện dẫn tu chính án thứ 14 khi cấm ông Trump tham gia tranh cử tại bang này.
Mặc dù bang Maine chỉ giữ 4 phiếu đại cử tri, nhưng đây là một trong hai bang dao động.
Ông Trump từng giành được một phiếu đại cử tri ở Maine vào năm 2020.
Vì vậy, việc loại ông khỏi lá phiếu ở bang này có thể có tác động to lớn đến một cuộc đua vào Nhà Trắng năm tới.
Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ có quyền kháng cáo quyết định của Tổng thư ký bang Maine. To meet with a sitting U.S. president.
Israel đã bước đầu nhất trí về việc cho phép mở.
Hành lang vận chuyển hàng viện trợ nhân đạo bằng đường biển đến dải Gaza qua Cộng hòa Síp.
Nhằm đưa được số lượng hàng viện trợ lớn hơn đến người dân ở giải đất này.
Theo Bộ Ngoại giao Israel, hàng viện trợ quốc tế đi qua Cộng hòa Síp.
Sẽ trải qua khâu giám sát do một ủy ban chung thực hiện.
Trước khi được phân phối trực tiếp đến dải Gaza. Ủy ban chung này sẽ có đại diện của phía Israel.
Tuy nhiên, có thể sẽ mất thời gian xử lý một số vấn đề về vận tải biển.
Hồi tuần trước, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kêu gọi.
Các biện pháp khẩn cấp nhằm ngay lập tức phân phối hàng viện trợ nhân đạo.
Một cách an toàn và không bị cản trở đến dải Gaza.
Cộng hòa Síp cũng đề xuất việc thiết lập một hành lang nhân đạo để tập hợp.
Kiểm tra và lưu kho hàng viện trợ trước khi chuyển đến Gaza.
Hiện nước này đã hoàn tất các thủ tục cần thiết để triển khai kế hoạch này.
Ước tính hiện có khoảng 2,4 triệu người dân ở Gaza đang thiếu thốn trầm trọng nước uống.
Lương thực, thực phẩm, nhiên liệu và thuốc men.
Cao ủy nhân quyền của Liên Hợp Quốc.
Turk mới đây đã bày tỏ hết sức lo ngại trước hàng loạt vụ tấn công.
Vào các ngôi làng ở miền trung của Nigeria thời gian qua, khiến gần 200 người thiệt mạng.
Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc kêu gọi chính quyền Nigeria điều tra kịp thời các vụ việc.
Một cách kỹ lưỡng và độc lập, phù hợp với luật nhân quyền quốc tế.
Và buộc những người liên quan phải chịu trách nhiệm trong các phiên tòa công bằng.
Bên cạnh đó, Abuja cũng cần thực hiện các biện pháp hiệu quả.
Để giải quyết những nguyên nhân sâu xa, đảm bảo bạo lực tàn khốc không tái diễn.
Trước đó, các nhóm vũ trang đã phát động tấn công từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 12.
Tại bang Plateau của Nigeria, khiến 198 người thiệt mạng.
Nằm tại miền trung Nigeria, đây là khu vực bị ảnh hưởng bởi căng thẳng tôn giáo.
Và sắc tộc trong nhiều năm giữa vùng phía Bắc có đa số người theo đạo Hồi.
Và phía Nam chủ yếu theo đạo Thiên Chúa.
Tổng Liên đoàn Lao động CGT, tổ chức công đoàn lớn nhất Argentina.
Đã phát động một cuộc tổng đình công trên toàn quốc.
Nhằm phản đối các chính sách thắt lưng buộc bụng của chính phủ.
Tân Tổng thống Javier Milei, người vừa nhậm chức hôm 10 tháng 12.
Tổng Liên đoàn Lao động lần đầu tiên trong nhiệm kỳ chính phủ mới.
Kêu gọi người lao động trên toàn quốc tham gia tổng đình công vào ngày 24 tháng 1.
Trong bối cảnh Quốc hội Argentina đang tiến hành phiên họp bất thường.
Để xem xét và thông qua một loạt chính sách kinh tế mới.
Mà chính phủ của Tổng thống cánh hữu Milei đưa ra.
Các chính sách này bao gồm việc phá giá tới 50% đồng peso nội tệ.
Không gia hạn hợp đồng lao động và sa thải hàng loạt người lao.
Động ở khu vực công, cắt giảm trợ cấp đối với các mặt hàng. Un país que iba camino a
Nhu yếu phẩm cơ bản, bãi bỏ mức trần giá một số mặt hàng trong siêu thị.
Bỏ trợ giá phương tiện giao thông công cộng và xăng dầu.
Cũng như nhiều trợ cấp xã hội và dịch vụ y tế công.
Tổng Liên đoàn Lao động thông báo, mục đích của cuộc tổng đình công.
Cũng nhằm kêu gọi các nghị sĩ tại lưỡng viện Quốc hội.
Không thông qua các chính sách kinh tế mới của chính phủ.
Với tên gọi Nghị định cần thiết và khẩn cấp.
Song song với việc phát động cuộc tổng đình công một ngày.
Tổng Liên đoàn Lao động cũng kêu gọi toàn dân Argentina xuống đường tuần hành.
Và tập trung biểu tình trước Quốc hội, đồng thời cảnh báo sẽ đệ đơn kiện.
Lên tòa án tối cao Argentina chống lại nghị định cần thiết và khẩn cấp.
Văn bản sẽ có hiệu lực từ ngày 29 tháng 12 nếu được thông qua.
Chính phủ Ba Lan thông báo đã nhận được 5 tỷ euro khoản tiền đầu tiên.
Từ chương trình REPowerEU của Liên minh châu Âu EU.
Đây là một phần từ nguồn tài trợ phục hồi do đại dịch COVID-19.
Mà Ba Lan được hưởng theo kế hoạch phục hồi quốc gia KPO.
Thông báo trên tài khoản mạng xã hội, Bộ trưởng Tài trợ Phát triển.
Và chính sách khu vực của Ba Lan cho biết, 5 tỷ euro vừa đến Ba Lan.
Từ chương trình REPowerEU như một phần trong kế hoạch phục hồi quốc gia KPO.
Quan chức này cũng cho hay số tiền trên được tài trợ cho chuyển đổi năng lượng của Ba Lan.
Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk cùng ngày 28 tháng 12 cũng xác nhận thông tin trên.
Đồng thời nhấn mạnh điều này diễn ra như cam kết tranh cử ông đã đưa ra hồi tháng 10.
Ba Lan dự kiến nhận được 23,9 tỷ euro tiền tài trợ.
Và 11,5 tỷ euro tiền vay từ quỹ phục hồi của EU.
Tuy nhiên, số tiền này đã bị EU đóng băng do nảy sinh bất đồng giữa Bruxelles.
Với chính phủ cũ của Ba Lan dưới sự lãnh đạo của Đảng Luật pháp và Công lý PIS.
Về vấn đề cải cách tư pháp.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã gia hạn việc đình chỉ thuế quan.
Đối với các mặt hàng thép và nhôm của Liên minh châu EU trong 2 năm.
Để tiếp tục đàm phán về các biện pháp giải quyết tình trạng dư thừa công suất.
Và phát thải carbon thấp.
Trong một tuyên bố, Tổng thống Biden nhấn mạnh.
Hai bên đã đạt được tiến bộ đáng kể và đang tiếp tục thảo luận.
Theo ông Biden, hệ thống hạn ngạch thuế suất TRQ cho phép miễn thuế lên tới 3,3 triệu tấn thép.
Và 384.000 tấn nhôm của EU nhập khẩu vào thị trường Mỹ.
Bên cạnh đó, Tổng thống Biden cũng quyết định tiếp tục giữ mức thuế cố định.
Đối với các nước ngoài EU ở mức như hiện nay.
Trước đó, Mỹ đã đình chỉ thuế nhập khẩu 25% đối với thép.
Và 10% đối với nhôm nhập khẩu.
tổng thống biden đã đình chỉ thuế nhập khẩu từ eu trong hai năm kể từ tháng một năm ngoái
Thay cho mức thuế do cựu Tổng thống Donald Trump áp đặt bằng hệ thống hạn ngạch thuế suất TRQ.
Đổi lại, các mức thuế quan của EU được áp đặt để trả đũa.
Bao gồm một loạt hàng hóa của Mỹ, từ xe máy Harley Davidson đến rượu whisky và thuyền máy.
Cũng được ngừng áp dụng đến năm 2025 sau các cuộc bầu cử ở cả hai bờ Đại Tây Dương.
Sương mù dày đặc đang bao phủ nhiều thành phố ở Ấn Độ và Trung Quốc.
Gây gián đoạn các hoạt động thường nhật.
Thông tin chi tiết trong cụm tin quốc tế sau đây.
Sương mù dày đặc đã bao phủ thủ đô New Delhi và phần lớn khu vực miền Bắc Ấn Độ.
Vào hôm 28 tháng 12, khiến 134 chuyến bay và 22 chuyến tàu bị hủy hoặc hoãn.
Cục Khí tượng Ấn Độ dự báo tình trạng này sẽ tiếp tục ảnh hưởng tới vùng lãnh thổ New Delhi.
Các bang Uttar Pradesh, Haryana, Punjab, miền Bắc của Ấn Độ.
Đồng thời khuyến nghị các lái xe nên thận trọng và sử dụng đèn sương mù khi lưu thông trên đường.
Do sương mù dày đặc bao trùm, chất lượng không khí tại New Delhi ở mức rất kém.
Chỉ số chất lượng không khí AQI trung bình ở New Delhi lên tới 300.
Tình trạng sương mù dày đặc tại một số khu vực cũng đã buộc Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc.
Nhắc lại cảnh báo màu cam. Đây là mức cao thứ hai trong hệ thống cảnh báo gồm 3 cấp của nước này.
Từ tối ngày 28 tháng 12 đến sáng ngày 29 tháng 12, sương mù ảnh hưởng đến một số khu vực.
Thuộc các tỉnh Hà Bắc, Sơn Đông, Hà Nam, An Huy, Giang Tô, Chiết Giang và Trùng Khánh.
Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc khuyến cáo người điều khiển phương tiện cơ giới.
Kiểm soát tốc độ để đảm bảo an toàn, đồng thời thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Tại sân bay, đường cao tốc và bến phà để đảm bảo giao thông.
Thưa quý vị, các mô hình ứng dụng công nghệ kỹ thuật số hướng đến người cao tuổi.
Dự báo sẽ ngày càng trở nên phổ biến trước tình trạng già hóa dân số thế giới.
Tại Mỹ, những người già neo đơn ít có điều kiện ra ngoài giao lưu trò chuyện.
Giờ đây đã có thể tìm được người bạn đồng hành thân thiện ngay tại căn nhà của mình.
Đó là một robot thông minh có khả năng lắng nghe và trao đổi về nhiều lĩnh vực của cuộc sống.
Mời quý vị hãy cùng tìm hiểu trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.